chúng ta có các đồng chí
giám đốc học viện trường bệnh viện công an nhân dân giám đốc công an các địa phương
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ.
Hội nghị được tổ chức để nhìn nhận, đánh giá đầy đủ, toàn diện, thực chất.
Kết quả các mặt công tác công an từ đầu năm đến nay.
Dự báo những xu thế, diễn biến của tình hình.
Nhằm thực hiện thắng lợi các mục tiêu yêu cầu công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội để lực lượng công an nhân dân hoàn thành mục tiêu, nhiệm vụ năm 2022.
Đồng thời, triển khai quán triệt nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Và triển khai kế hoạch số 118 ngày 25 tháng 5 năm 2022 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Với tinh thần cao nhất, nhìn thẳng sự thật, đánh giá đúng thực tiễn công tác.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu tập trung trí tuệ.
Nghiên cứu thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc.
Nhận định, phân tích, bám sát diễn biến của tình hình.
Những thời cơ thuận lợi, khó khăn đặt ra đối với công tác công an.
Công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Từ đó kiến nghị đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an bổ sung, điều chỉnh mục tiêu giải pháp phù hợp.
Lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu đề ra trong năm hai nghìn hai mươi.
Và những năm tiếp theo.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận vừa đề nghị Thủ tướng xem xét xử lý kỷ luật hành chính.
Đối với Chủ tịch Ubnd tỉnh Lê Tuấn Phong.
Và hàng loạt cán bộ chủ chốt khác đang đương chức nghỉ hưu.
Theo đó, UBND tỉnh Bình Thuận đề nghị Thủ tướng Chính phủ.
Thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với Chủ tịch UBND tỉnh Lê Tuấn Phong.
Vì trước đó đã bị Ủy ban Kiểm tra Trung ương thi hành kỷ luật cảnh cáo về mặt Đảng.
Đề nghị Thủ tướng thi hành kỷ luật khiển trách Phó Chủ tịch UBND tỉnh Nguyễn Văn Phong.
Vì trước đó đã bị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh kỷ luật khiển trách.
Đề nghị Thủ tướng thi hành kỷ luật khiển trách đối với ông Nguyễn Đức Hòa.
Nguyên Phó Chủ tịch UBND tỉnh đã nghỉ hưu.
Do đã bị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh thi hành kỷ luật khiển trách.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh đề nghị Thủ tướng Chính phủ thi hành kỷ luật.
Xóa tư cách chức vụ chính quyền đối với ông Lê Tiến Phương.
Cựu Chủ tịch ubnd tỉnh Bình Thuận.
Do đã bị Bộ Chính trị, Ban Bí thư kỷ luật bằng hình thức.
Cách hết tất cả các chức vụ trong đảng.
Đề nghị Thủ tướng xóa hết tư cách chính quyền của ông Nguyễn Ngọc Hai.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh do đã bị Bộ Chính trị, Ban Bí thư khai trừ khỏi Đảng.
Vì đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Ông Lương Văn Hải, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Do đã bị khai trừ ra khỏi Đảng vì bị khởi tố bắt tạm giam.
Xin được chuyển sang tin tức khác.
Thưa quý vị, tại Bình Dương, một người phụ nữ vay 90 triệu đồng.
Rồi phải gánh nợ hơn 10 tỷ đồng.
Ngày 25 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với công an thị xã Bến Cát.
Bắt giữ đối tượng Phạm Bá Thụy sinh năm 1982.
Trú tại phường Mỹ Thước, thị xã Bến Cát.
Để điều tra và làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo điều tra ban đầu.
Từ tháng.
Năm 2022, Thụy nhiều lần cho một người phụ nữ.
Sinh năm 1985, ngụ phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát.
Vay tiền với lãi suất từ 6 đến 24% một ngày.
Tương ứng là 2.160% đến 8.640% một năm.
Chu kỳ lấy lãi là 5 ngày, 10 ngày hoặc một tháng.
Ban đầu, người phụ nữ vay của Thụy số tiền 90 triệu đồng.
Nhưng do không kịp trả lãi nên Thủy đã cộng dồn thành tiền vay.
Cho đến nay, nữ nạn nhân còn nợ Thùy số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Tổng số tiền lãi Thùy thu cho đến nay là gần 4 tỷ đồng.
Qua khám xét nơi ở của đối tượng Thụy, cơ quan điều tra thu giữ.
Hai lượng vàng, số tiền 1,75 tỷ đồng, trong đó có 500 triệu đồng.
Mới thu lãi của chị này cùng nhiều giấy tờ liên quan cho việc cho vay lãi nặng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre vừa bắt quả tăng.
Tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Kiểm tra tại nhà số 59 5 B2, khu phố 3, phường Phú Khương, thành phố Bến Tre.
Do Trương Phước Thành làm chủ, lực lượng công an đã bắt giữ và mời làm việc 22 đối tượng.
Đồng thời tạm giữ 24 điện thoại di động cùng với số tiền gần 300 triệu đồng.
Và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Cà Mau vừa phối hợp cùng Công an huyện Trần Văn Thời.
Và công an huyện Cái Nước ngăn chặn nhiều thanh thiếu niên tụ tập gây mất trật tự công cộng.
Trên tuyến bờ Nam sông Đốc phát hiện nhiều thanh thiếu niên tụ tập thành từng nhóm rú ga nẹp bô gây mất trật tự công cộng.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã ngăn chặn kịp thời, tạm giữ 10 xe mô tô và 19 đối tượng có liên quan.
Trong số các xe trên thì có một số xe đã thay đổi kết cấu để có thể tăng tốc độ.
Hiện lực lượng công an đang phân loại đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau nhiều giờ nỗ lực cho đến ngày hôm qua, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể.
Cuối cùng trong vụ đuối nước khiến hai học sinh tử vong xảy ra vào ngày 25 tháng 6.
Cụ thể vào chiều ngày 25 tháng 6, 9 học sinh ở địa bàn tỉnh Tuyên Quang và Phú Thọ.
Đến khu vực sông Chảy thuộc huyện Yên Bình để tắm sông.
Do nước chảy xiết, em Nguyễn Hữu Duy ở tỉnh Phú Thọ và em Vi Nguyễn Hiền Giang.
Ở tỉnh Tuyên Quang đã bị đuối nước.
Nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Yên Bái.
Đã phối hợp với lực lượng chức năng tổ chức tìm kiếm.
Chiều cùng ngày đã tìm thấy thi thể Nguyễn Hữu Duy.
Do nước chảy xiết nên đến chiều qua mới tìm thấy em Vi Nguyễn Hiền Giang.
Và đã được bàn giao cho gia đình để lo hậu sự.
Trên địa bàn khối 3 thị trấn Yên Thành, huyện Yên Thành.
Vừa xảy ra vụ hỏa hoạn khiến ngôi nhà 3 tầng của một hộ dân kinh doanh hàng hóa tổng hợp.
Bị thiêu dụi hoàn toàn.
Vụ việc xảy ra vào sáng qua ngày 26 tháng 6.
Ông Tăng Văn Quang, khối trưởng khối 3 thị trấn Yên Thành.
Thông tin khi nghe mọi người hô hoán, ông đã tham gia chữa cháy.
Đồng thời gọi điện báo cho lực lượng chức năng.
Sau đó chủ nhà cũng kịp thời thoát ra ngoài bằng cửa sau.
Ngọn lửa bốc lên quá nhanh nên mọi người chỉ có thể dọn dẹp khu vực xung quanh.
Để đám cháy không lan ra.
Tuy nhiên, ngôi nhà 3 tầng và toàn bộ tài sản bên trong bị thiêu rụi.